Các cơ quan đơn vị lực lượng vũ trang đóng tại thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực đẩy mạnh các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân.
Nỗ lực chăm lo cho bộ đội đón Tết đầy đủ và vui tươi.
Hòa chung không khí trộn rộn đón Tết, những ngày này các cơ quan, đơn vị trong lực lượng vũ trang thành phố.
Cũng bắt tay vào dọn dẹp vệ sinh doanh trại, trang trí cảnh quan.
Chúng tôi chỉ đạo cho đoàn thanh niên là lập các cái kế hoạch và tổ chức triển khai, tổ chức tốt các cái hoạt động.
Vui xuân trong cái dịp Tết Nguyên đán này với phương châm là vui tươi, an toàn, tiết kiệm và sẵn sàng chiến đấu cao.
Đoàn thanh niên đã triển khai nhiều hoạt động đảm bảo cho cán bộ chiến sĩ ở lại trực Tết.
Được hưởng đầy đủ cái không khí, cái hương vị ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Đây là lần đầu tiên Hiền ăn Tết trong doanh trại.
Thông qua các hoạt động rèn luyện thể lực, văn hóa, văn nghệ, thể thao trước thềm năm mới.
Đã góp phần gắn kết nghĩa tình đồng chí, đồng đội.
Ở đơn vị thêm sâu đậm, giúp Hiền vơi đi nỗi nhớ nhà, người thân.
Vì vậy dù không được về sum họp bên gia đình.
Nhưng Hiền vẫn háo hức chuẩn bị đón Tết cổ truyền cùng đồng đội.
Lúc đầu thì có một chút buồn, nghĩ là lần đầu tiên đón Tết.
Ở trong đơn vị quân đội này thì có sẽ buồn và chán, nhưng mà không phải vậy.
Chỉ huy các cấp ở đơn vị đã luôn quan tâm, động viên, chăm lo cái Tết cho chúng tôi.
Từ ăn uống trên các hoạt động phong trào vui chơi.
Tạo chúng tôi một bầu không khí rất là vui tươi và ấm áp.
Cũng rất là gần gũi nữa.
Bây giờ tôi cảm thấy đơn vị giống như là ngôi nhà thứ hai của mình vậy.
Mặc dù đây là cái Tết đầu tiên tôi đón Tết không được đón Tết cùng với gia đình.
Nhưng tôi thực sự tôi cảm thấy rất ấm áp.
Vì có các đồng chí đồng đội luôn quan tâm, động viên tôi.
Cũng nhận được sự quan tâm rất lớn từ các thủ trưởng các cấp.
Giúp chúng tôi có một cái Tết là ấm cúng.
Trong khuôn viên đơn vị, không chỉ có hoa mai khoe sắc.
Và mọi con đường nội bộ đều được trang trí lộng lẫy cờ hoa.
Tất cả để đón một cái Tết vui tươi, đầm ấm.
Nhờ sự chủ động chuẩn bị chú đáo nên đến thời điểm này.
Toàn thể cán bộ, chiến sĩ đã sẵn sàng đón chào năm mới.
Ở các doanh trại trong tâm thế vui tươi, phấn khởi.
Nhưng luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, không sao nhãn nhiệm vụ trực.
Sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.